Cơ quan điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam hiện đang khẩn trương điều tra làm rõ.
Vụ kẻ gian trộm máy tính chứa dữ liệu hồ sơ địa chính của một đơn vị đo đạc bản đồ.
Xảy ra tại xã Bình Giang, huyện Thăng Bình.
Theo cơ quan điều tra, dạng sáng 23 tháng 10, kẻ gian đã đột nhập căn nhà ở thôn Bình Túy, xã Bình Giang.
Nơi đội đo đạc số 8 thuộc Tổng công ty Tài nguyên Môi trường Việt Nam thuê làm trụ sở tạm.
Lấy cắp máy tính chứa dữ liệu hồ sơ địa chính và dữ liệu sổ đỏ của đội đo đạc số 8.
Ngoài số liệu địa chính, hơn 20.000 sổ đỏ đã được quét lưu và chuẩn bị đưa lên hệ thống lưu trữ quốc gia.
nằm trong máy tính đã mất theo, trong đó hầu hết là sổ đỏ đất thổ cư của người dân thành phố Tam Kỳ.
Và các xã thuộc hai huyện Thăng Bình, Quế Sơn, Quảng Nam.
Hiện vụ trộm này đang được các cơ quan chức năng ở địa phương tiếp tục điều tra, xác minh.
Và truy tìm đối tượng lấy cắp tài sản, dữ liệu hồ sơ liên quan đến đất đai.